Được nêu lên, năm 2014, Bộ chủ quản tiếp tục đưa ra dự thảo Luật Bảo hiểm xã hội sửa đổi có kiến nghị tăng tuổi nghỉ hưu. Dự thảo này đề xuất từ năm 2016 trở đi thực hiện tăng tuổi nghỉ hưu đối với cán bộ, công chức, viên chức, nữ từ 55 lên 60 tuổi và nam từ 60 lên 62 tuổi.
Từ năm 2020 trở đi sẽ thực hiện tăng tuổi hưu đối với các nhóm đối tượng còn lại, cứ mỗi năm tăng thêm 4 tháng tuổi cho đến khi đạt 60 tuổi đối với nữ và 62 tuổi đối với nam.
Tuy nhiên, dự thảo này gây ra nhiều tranh cãi.
Do vậy, kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 13 thông qua luật bảo hiểm xã hội nhưng vẫn giữ nguyên quy định về tuổi hưu như cũ, tức là nam 60 tuổi, nữ 55 tuổi, trừ một số trường hợp đặc biệt được rút ngắn tuổi hưu.
Mới đây, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết, trong lần sửa Bộ luật Lao động tới đây sẽ cân nhắc tăng tuổi nghỉ hưu để thích ứng với tốc độ già hóa dân số Việt Nam diễn ra nhanh, tuổi thọ bình quân tăng.
Trong khi quỹ bảo hiểm xã hội đang đứng.
Trước nguy cơ mất cân đối do thời gian chi trả lương hưu kéo dài.
Để làm rõ hơn vấn đề tăng hay giữ nguyên tuổi nghỉ hưu tác động đến quỹ bảo hiểm xã hội và hưu trí ra sao.
Truyền hình Nhân dân đã có buổi trao đổi với ông Trần Đình Liệu, Phó Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Xin cảm ơn ông đã đồng ý trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Mới đây, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã đề xuất về việc.
Tăng tuổi nghỉ hưu và hai lý do được đưa ra đó là.
Để tránh nguy cơ mất cân đối quỹ bảo hiểm xã hội và tuổi thọ trung bình của người dân tăng.
Vậy đâu là lý do chính, thưa ông?
Chúng ta hiện nay cái tuổi nghỉ hưu của chúng ta.
Rồi cái mức đóng của chúng ta, mức hưởng của chúng ta.
Như vậy thì chúng ta có ba cái phương pháp để làm sao cân bằng quỹ hưu trí.
Là coi như là tăng mức đóng lên và giảm quyền lợi hưởng xuống.
Thứ hai là phải tăng cái số năm đóng lên.
Thứ ba là chúng ta kéo dài cái tuổi nghỉ hưu ra.
Thế thì rõ ràng là tuổi nghỉ hưu chỉ là một trong phương pháp để chúng ta lựa chọn.
Tại vì chúng ta lựa chọn trong cái chính sách bây giờ.
Là cái tuổi, cái giảm quyền lợi xuống.
Mà tăng đóng lên là rất là khó.
Trong cái nền kinh tế này doanh nghiệp đang khó khăn.
Thì mình phải tính cái bài toán nào mà vừa tạo cho doanh nghiệp.
Để doanh nghiệp người ta mở rộng, người ta tạo cái thị trường lao động để thu hút lao động.
Mà giảm quyền lợi người hưởng.
Thế bây đang giảm 75% của trung bình một tháng.
Mà chúng ta vừa bản thân ta giảm 60% là khó rồi.
Đấy là nguyên tắc thứ nhất.
Chúng ta phải đưa ra một cái bài toán như vậy thì là rất khó.
Trong cái việc giảm quyền lợi và tăng mức đóng.
Thứ hai nữa là.
Cái số năm đóng và số năm hưởng.
Bây giờ số năm đóng bây giờ trung bình chúng ta có 26 năm đóng.
Nhưng mà 25 sau, 26 năm đóng thì chúng ta hiện nay chúng ta tính cả nghĩa đầu tư chỉ có 13 năm hưởng.
Nhưng bây giờ tuổi thọ trung bình bây giờ.
Đấy là công bố của Tổng cục Thống kê là 73 tuổi.
Bây giờ tuổi thọ trung bình của chúng ta.
Nhưng mà của ILO ấy.
Họ đang công bố mới nhất là 75 tuổi.
Thế như vậy là.
Chúng ta mất một cái cân đối trong cái đóng hưởng này rất.
Số năm rất là lớn.
Chúng tôi cũng nên kiến nghị Bộ Lao động và Chính phủ là tính toán là điều chỉnh cái tuổi nghỉ hưu.
Tất nhiên là chúng ta điều chỉnh thì.
Đấy là chỉ là đuổi nghỉ hưu.
Còn điều chỉnh như thế nào?
Đấy, thì chúng ta phải một cái phương pháp.
Và điều chỉnh theo nhóm lao động nào.
Nhóm nào đi trước, nhóm nào sau.
Và thời điểm.
Ngành bảo hiểm xã hội với Bộ Lao động sẽ phối hợp.
Để kiến nghị Chính phủ.
Quốc hội để tính toán một phương án.
Lộ trình và thời gian cho nó phù hợp.
Nếu vẫn giữ nguyên tuổi nghỉ hưu.
Nữ là 55 tuổi và nam là 60 tuổi như hiện tại.
Thì cán cân quỹ bảo hiểm xã hội sẽ thay đổi như thế nào trong năm tới?
Nhưng phương pháp của chúng tôi tính là.
Là nếu như là bây giờ tọa thu là năm nay cũng tọa thu.
Nhưng đến bắt đầu đến 2020 là nó cân bằng tứ thỏa thu.
Thu vào hai trăm.
Thí dụ thu vào 100 đồng thì chi ra đủ 100 đồng.
Tại vì lấy của toàn bộ cái người này thì chi cho người sau.
Để ta cân đối.
Nhưng mà bây giờ là cứ càng ngày là người tham gia ít.
Mà người hưởng nhiều và quyền lợi nhiều thì rõ ràng nó sẽ giảm xuống.
Thì chúng tôi đang tính cái chiều xuống là đến 2000.
Thì nó quỹ bảo hiểm xã hội nó.
Chúng ta phải lấy từ cái nguồn kết dư rồi tất cả các nguồn khác ra mà bù. Bù.
Thế như vậy là chúng ta phải tính toán nó điều chỉnh.
Trước kia là luật 2006 thì chúng tôi tính toán là.
2034, nhưng luật 2014 đã điều chỉnh một bước về chính sách.
Thì đến 2037 khoảng 40.
Thế nhưng mà chúng ta rõ ràng là chúng ta cảnh báo mà tiếp tục để như này nữa.
Thì đến 2020 nó ở cái mức như vậy.
Nó ở cái mức nó cân bằng và nó chiều xuống như vậy.
Thì chúng ta lại phải tính toán để điều chỉnh quỹ bảo hiểm xã hội là.
Là thực ra là cái quỹ bảo hiểm xã hội là quỹ của người dân.
Quỹ của người tham gia.
Cũng đồng thời là mà chúng ta không quản lý quỹ tốt ấy.
Thì đương nhiên là người lao động nó.
Người ta sẽ không tin tưởng vào cái quản lý quỹ và cái cách cân đối quỹ của mình.
Và cũng có ý kiến cho rằng là Quỹ Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Hiện đang được quản lý và vận hành chưa minh bạch.
Lộ bộ máy cồng kềnh và tình trạng trục lợi quỹ bảo hiểm xã hội.
Vẫn còn đang diễn ra. Ông bình luận như thế nào về ý kiến này?
Quỹ bảo hiểm xã hội là thu chi rất minh bạch.
Và có sự kiểm soát theo luật ngân sách và hệ thống kiểm toán.
Thì theo quy định là 3 năm một lần hoặc là thường xuyên, đột xuất là kiểm toán và kiểm toán.
Độc lập là kiểm toán nhà nước và kiểm toán.
Thế còn đương nhiên là chúng ta thu thì hệ thống là thu.
Có thu thì cơ quan bảo hiểm xã hội mới cấp sổ.
Để ghi thời gian người lao động trên sổ bảo hiểm xã hội.
Mà trên cái quyển sổ bảo hiểm xã hội đấy.
Thì mới giải quyết được chi trả.
Cho nên người nào mà không đóng mà để mà được hưởng thì không có đâu.
Chỉ có người hưởng lương hưu thì rõ ràng anh đóng thì hưởng hưu.
Đã hưởng lương hưu thì xã, phường, thị trấn toàn bộ.
Là chúng ta chi trả là đều có hệ thống quản lý.
Mà ngay người dân người ta cũng giám sát nhau.
Anh không tham gia đóng thì rõ ràng ảnh hưởng là phát hiện ngay.
Còn chi bên khám chữa bệnh chúng tôi cũng thế thôi.
Các bệnh viện chi ra thì chúng tôi có một hệ thống kiểm soát.
Tất nhiên là bây giờ cái sự người nào mà cố tình lạm dụng.
Thì đương nhiên là chúng tôi có.
Khi mà kiểm tra thanh tra là đều chuyển sang cơ quan.
Cơ quan công an, cơ quan pháp luật để xử lý theo quy định.
Còn cán bộ bảo hiểm xã hội thì phải nói là không ai dám vi phạm.
Vi phạm tại vì là trong hệ thống chính sách của chúng tôi.
Quản lý chúng tôi là chúng tôi phát hiện ra ngay.
Cho nên là hiện nay là quản lý thu chi bảo hiểm xã hội là quản lý hàng ngày.
Trên hệ thống quản lý là chúng tôi biết được.
Là hệ thống thu và hệ thống thu quản lý.
Quản lý hàng ngày.
Kéo dài tuổi lao động, tuổi nghỉ hưu.
Cũng có ý nghĩa tác động tới đóng góp vào quỹ an sinh xã hội.
Quỹ bảo hiểm xã hội được vững vàng.
Không có nguy cơ bị thiếu hụt khi chi trả cho người cao tuổi.
Tuy nhiên cần có lộ trình phù hợp.
Và phải tính toán làm sao phù hợp về sức khỏe, sức vóc của con người Việt Nam.
Và đặc biệt cũng cần phải có lộ trình giống như các nước dựa vào các yếu tố.
Như nguồn lao động, sức vóc, kinh nghiệm thị trường.
Người lao động sẽ đồng thuận theo một phương án hợp lý.
Được xây dựng từ những nghiên cứu thực tế.
Ghi nhận ý kiến đóng góp của xã hội và đặt trong một chiến lược dài hạn.
Đến đây thì chương trình Điểm tựa tương lai của kênh Truyền hình Nhân dân cũng xin được khép lại.